Vừa qua, được sự đồng ý của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã phối hợp với các cơ quan chức năng đưa 7 công dân.
Bị kẹt tại sân bay quốc tế Suvarnabhumi, Thái Lan về nước.
Sân bay quốc tế Suvarnabhumi ngay khi có thông báo sẽ được trở về nước.
Anh Thường đã thu dọn đồ đạc và chờ để lên máy bay.
Chuyến bay của Vietnam Airlines cất cánh muộn hơn dự kiến.
Nhưng được về với gia đình là niềm vui lớn nhất của anh Thường sau 2 tuần bị mắc kẹt ở đây.
Em và gia đình xin gửi lời chân thành cảm ơn đến nhà nước.
Ban lãnh đạo nhà nước cũng như đại sứ quán luôn nhiệt tình giúp đỡ bọn em.
Trong những thời gian em mắc kẹt tại Thái Lan.
Cùng về với anh Thường còn có 6 người khác.
Trong đó có 4 người bị mắc kẹt cùng anh từ ngày 25 tháng 3.
Sau khi chuyến bay chở các anh từ châu Phi về sân bay Suvarnabhumi bị trễ.
Nên không thể bay về Việt Nam.
Hai người còn lại là khách du lịch cũng bị mắc kẹt do không được nhập cảnh vào Campuchia.
Và phải quay lại sân bay Suvarnabhumi.
đại sứ quán việt nam tại thái lan
Thái Lan cho biết việc đưa 7 công dân về nước là nhờ sự nỗ lực và phối hợp chặt chẽ.
Của nhiều cơ quan trong và ngoài nước.
Đồng thời cũng đưa ra những khuyến cáo đối với các công dân Việt Nam.
Đang sinh sống và học tập tại nước ngoài.
Với cái tình hình nước bạn đang áp dụng các cái biện pháp rất là mạnh.
Để chống lại dịch Covid.
Chúng tôi cũng xin khuyến cáo bà con.
Trong khi chờ đợi Đảng và Nhà nước.
Trong các cơ quan trong nước.

Tính toán về cái khả năng cách ly.
Của Việt Nam.
Khả năng chống lại dịch của Việt Nam ở trong nước.
Để mà cân đối, điều chỉnh.
Để có cái biện pháp, có cái chuyến bay.
Sang đón những cái đối tượng.
Và cần thiết.
Có lý do chính đáng nhất phải về Việt Nam.
Xin mong là bà con hãy bình tĩnh.
Thực hiện đúng cái chủ trương.
Là ở nước nào, ở yên nước đó.
Chúng ta tự cách ly, tự áp dụng.
Các biện pháp phòng tránh cho bản thân mình.
Và cho các thành viên gia đình của mình.
Trước đó, Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Thái Lan cũng đã phối hợp.
Và hỗ trợ đưa gần 50 công dân Việt Nam.
Tại Thái Lan hoặc quá cảnh.
Ở sân bay Suvarnabhumi trở về nước.